Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Thưa quý vị, hiện nay thiên tai đang tàn phá khắp nơi. Trên thế giới và khu vực đã xảy ra nhiều trận thiên tai lớn.
Phạm vi ảnh hưởng rộng vượt mức lịch sử, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Vừa qua, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang chủ trì hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2024.
Về tình hình thiên tai năm 2023 và những tháng đầu năm 2024, báo cáo hội nghị nêu rõ.
Năm 2023, trên thế giới và khu vực xảy ra nhiều trận thiên tai lớn, phạm vi ảnh hưởng rộng, vượt mức lịch sử.
Gây thiệt hại rất nghiêm trọng về người và tài sản.
Cụ thể, động đất ngày 6 tháng 3 năm 2023 tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Làm trên 55.000 người thiệt mạng, thiệt hại kinh tế trên 163 tỷ đô la Mỹ.
Lũ quét do vỡ đập tại Libya làm trên 12.300 người tử vong và mất tích.
Lũ lụt trên diện rộng tại Bắc Kinh và một số địa phương của Trung Quốc làm 115 người tử vong.
Mất tích bão tuyết mạnh nhất trong vòng 100 năm tại 20 bang miền Tây, miền Trung nước Mỹ.
Báo cáo nhận định năm 2023 cũng là năm nóng nhất trong lịch sử.
Với nắng nóng gay gắt cực đoan và kéo dài bất thường ở miền Nam nước Mỹ.
Địa Trung Hải, Bắc Phi, Trung Đông, Ấn Độ và một số nước châu Á.
Trong những tháng đầu năm 2024, theo báo cáo, mưa lớn gây lũ vỡ đê trên sông Uran của Nga.
làm 6.000 nhà bị ngập và hàng nghìn người phải sơ tán.
Mưa lũ, sạt lở đất tại Quảng Đông làm 48 người tử vong, 110.000 người phải sơ tán.
Mưa lớn lịch sử tại Dubai gây ngập lụt và gián đoạn các hoạt động kinh tế xã hội.
Ở nước ta, thiên tai năm 2023 xảy ra cực đoan trên các vùng miền.
với một chín trăm sáu mươi bốn trần thiên tai hai mươi một trên hai mươi hai loại hình

Đặc biệt là mưa lớn gây sạt lở đất, lũ quét, lũ, ngập lụt trên diện rộng.
Và là năm bất thường khi số lượng bão, áp thấp nhiệt đới ít hơn rất nhiều so với trung bình nhiều năm.
Và không có cơn bão nào đổ bộ vào đất liền.
Theo thống kê, trong năm 2023, trên cả nước xảy ra 5.331 sự cố, thiên tai, làm 1.129 người chết mất tích.
Thiệt hại về kinh tế do thiên tai ước tính trên 9.324 tỷ đồng.
Từ những tháng đầu năm 2024, một số đợt thiên tai.
Nghiêm trọng đã xảy ra trên cả nước như rét đậm rét hại tại khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Hạn hán, xâm nhập mặn, sạt lở, sụt lún đất và ngập lụt do triều cường xảy ra tại đồng bằng sông Cửu Long.
Hạn hán khu vực Tây Nguyên, mưa lớn, rông lốc, sét, mưa đá ở khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nắng nóng vượt lịch sử tại 110 trên 186 trạm quan trắc trên cả nước.
Động đất tại các tỉnh thành phố Hòa Bình, Lai Châu, Tuyên Quang, Hà Nội, Con Tum cũng được nêu rõ trong báo cáo.
Các đợt thiên tai xảy ra từ đầu năm 2024 là 14 người tử vong, mất tích, thiệt hại vật chất ước tính trên 399 tỷ đồng.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới.
Mới đây, giới chức Brazil cho biết ít nhất 107 người đã thiệt mạng, 130 người mất tích và gần 100.000 ngôi nhà bị phá hủy hoặc hư hại nặng nề.
Sau hơn một tuần mưa lũ kỷ lục ở bang.
Grande do Sul. Trước tình hình này, ngày 9 tháng 5, chính phủ Brazil cam kết chi khoảng 10 tỷ đô la Mỹ để tái thiết khu vực bị lũ lụt tàn phá ở miền nam nước này.
Bộ trưởng Tài chính Fernando Haddad cho biết, theo kế hoạch, chính phủ sẽ chi 10 tỷ đô la Mỹ để tái thiết bang Rio Grande do Sul.
Nơi ít nhất 107 người đã thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương do lũ lụt trong những ngày gần đây.
Trong khi đó, Ngân hàng Phát triển Liên Mỹ cũng đã cam kết cung cấp 1,1 tỷ đô la Mỹ để xây dựng lại cơ sở.
Hạ tầng, hỗ trợ các doanh nghiệp và các biện pháp giúp người dân giữ được việc làm.
Tượng Chúa Giêsu trên đỉnh núi Corcovado ở Rio de Janeiro đã được thắp sáng tối 8 tháng 5 vừa qua.
Để tưởng niệm các nạn nhân thiệt mạng trong trận lũ lụt lịch sử này, cùng với thông điệp kêu gọi quyên góp hỗ trợ nhiều hơn nữa.
Giáo hoàng Francis đã gửi 100.000 euro, tương đương 107.000 đô la Mỹ, để hỗ trợ những người phải sơ tán.
Trong khi tỷ phú Elon Musk tuyên bố công ty vệ tinh Starlink của ông sẽ hỗ trợ 1.000 thiết bị đầu cuối cho các đơn vị.
Phó khẩn cấp và sử dụng miễn phí tất cả các thiết bị đầu cuối cho đến khi khu vực này được phục hồi.
Hiện các đội cứu hộ tại Brazil đang chạy đua với thời gian để cung cấp viện trợ cho các cộng đồng bị lũ lụt ở miền Nam.
Trước khi các cơn bão mới được dự báo sẽ tấn công khu vực một lần nữa.
Người phát ngôn lực lượng phòng vệ dân sự chịu trách nhiệm cứu trợ thiên tai khẳng định.
Trọng tâm vẫn là hoạt động cứu hộ, nhưng nỗ lực này có thể bị cản trở trong những ngày tới.
Khi mưa lớn có thể tái diễn từ ngày 10 đến 12 tháng 5 tới. Khoảng 400 thành phố đang chịu ảnh hưởng của thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất từ trước đến nay ở bang Rio Grande do Sul. Ngoài những người thiệt mạng và bị thương, hơn 164.000 người.

Còn 134 người bị mất tích và gần 1,7 triệu người bị thiệt hại do lũ lụt, thảm họa thiên tai.
mà chính phủ và giới chuyên gia cho rằng có liên quan đến biến đổi khí hậu.
Lực lượng cứu hộ phải dùng thuyền để di chuyển trên những tuyến phố đã bị biến thành sông.
Để tìm những người có thể còn mắc kẹt trong các tòa nhà.
Thảm họa cũng đã làm hư hại hơn 60.000 ngôi nhà và tàn phá nền kinh tế của bang chủ yếu làm nông nghiệp.
Vốn cung cấp hơn 60% lượng gạo tiêu thụ ở Brazil.
Chính phủ Brazil cho biết sẽ nhập khẩu 200.000 tấn gạo để đảm bảo nguồn cung và ngăn chặn tình trạng đầu cơ.
Mực nước ở sông Guaiba ở Rio Grande do Sul chảy qua thành phố Porto Alegre, thủ phủ của bang trong tuần này.
Đã dâng cao lên các mức chưa từng thấy từ trước đến nay.
Nhà chức trách cảnh báo 5 con đập có nguy cơ bị vỡ.